Chục nhà dân và làm một người bị thương. Trong khi đó, tại Lào Cai, trận lũ quét đã khiến một người bị mất tích, gây hư hỏng 19 ngôi nhà, 31,5 hecta hoa màu bị thiệt hại, cùng với nhiều gia súc gia cầm của người dân bị lũ cuốn trôi, ước tính thiệt hại trên 4 tỷ đồng.
Hiện chính quyền các địa phương đã hỗ trợ khẩn cấp cho các hộ dân có nhà bị sập đổ, đồng thời tích cực tập trung sửa chữa, khắc phục nhanh các điểm sạt lở, hư hỏng trên các tuyến đường để giao thông được thông suốt.
Vâng, có thể thấy rằng nếu như chúng ta không chủ động phòng chống thì thiệt hại do mưa bão gây ra là rất.
cây hư hỏng mười chín ngôi nhà ba mươi một năm hecta hoa bị thiệt hại cùng với nhiều gia súc gia cầm của người dân bị lũ cuốn trôi ước tính thiệt hại trên bốn tỷ đồng
Cấp điện trở lại cho gần 600 hộ dân. Các hộ dân được cấp điện trở lại là các bản Lè, bản Phiêng Hoi và Lọng Bong thuộc xã Hủa Trai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La và xã Chế Tạo, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Như vậy, đến thời điểm này, tổng số khách hàng vùng thiệt hại do mưa lũ của huyện Mường La được cấp điện trở lại là 5.858 khách hàng.
Tám trạm biến áp cũng đã hoạt động trở lại.
Hiện nay, Điện lực Sơn La đang tích cực chỉ đạo các đơn vị thi công huy động máy móc, nhân lực khẩn trương khôi phục lại 17 trạm biến áp và hệ thống điện để cấp điện lại cho 2.131 khách hàng vùng thiệt hại do mưa lũ tại huyện Mường La, phấn đấu xong trước ngày 2 tháng 9 năm 2017 để bà con kịp đón Tết độc lập.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Sau gần 6 tháng trả hồ sơ theo kế hoạch.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa sơ thẩm lần 2 vụ đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương Ocean Bank.
Bị đưa ra xét xử lần này có Hà Văn Thắm và 50 đồng phạm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong khoảng 20 ngày. 51 bị cáo bị đưa ra xét xử.

Kinh tế và Đô thị có bài vi phạm bản quyền truyền hình, các ông lớn Internet có vô can. Tính tới tháng 6 năm 2017, trong số 50 website vi phạm bản quyền truyền hình thì có 28 website lưu trữ dữ liệu ở nước ngoài và 22 website sử dụng dịch vụ lưu dữ liệu của các doanh nghiệp viễn thông trong nước.
Đáng chú ý, việc tiếp tay cho các nội dung lậu có sự góp mặt của nhiều ông lớn Internet Việt.
Có thể kể đến như Viettel là nơi lưu trữ nội dung cho các website phim lậu như phimmới.net, phimbox.com.
Không chỉ tạo điều kiện cho các bên khác vi phạm.
Trực tiếp các tên tuổi lớn này cũng cố tình vi phạm.
Mới đây, FPT Telecom và Viettel đã cùng bị xử phạt về vi phạm hành chính với số tiền 30 triệu đồng do cung cấp hai bộ phim ăn khách của VTV trên các website ftpplay.net, videohay.vn và như vậy cũng tại ứng dụng FPT Play cùng với Viettel TV.
Số lượng 600.000 lao động rút khỏi bảo hiểm xã hội mỗi năm khiến cho công tác mở rộng đối với đối tượng bảo hiểm xã hội.
Gặp rất nhiều khó khăn, ghi nhận trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Thống kê cho thấy trung bình mỗi năm có khoảng 600.000 đến 700.000 người nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Do khó khăn của nền kinh tế, một số lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội phải rút khỏi thị trường lao động và muốn nhận chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Mặt khác, do tình trạng khó khăn, nhiều doanh nghiệp phải giải thể hoặc thu hẹp quy mô, dẫn tới cắt giảm lao động.
Hiện nay tại Việt Nam mới có hơn 13 triệu người, chiếm 24% lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Với đà tăng trưởng này thì mục tiêu đến năm 2020 phải đạt được tỷ lệ 50% lao động tham gia bảo hiểm xã hội là rất khó khả thi.
Bước vào năm học mới 2017-2018, Sở Giáo dục và Đào tạo nhiều tỉnh trong cả nước cho biết đang thiếu cả nghìn giáo viên, chủ yếu là ở bậc mầm non và tiểu học.
Thông tin trên trên báo Tuổi Trẻ.
Thanh Hóa hiện nay là tỉnh thiếu nhiều giáo viên nhất.
Cụ thể, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh hiện nay thiếu.
2.549 giáo viên mầm non, 359 giáo viên bậc tiểu học cho năm học mới.
Ông Ninh Thành Viên, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kiên Giang cho biết, năm học 2017-2018, địa phương này đã thiếu tổng cộng khoảng 1.000 giáo viên.
Trong đó, bậc học mầm non thiếu khoảng 700 người.
Trong khi đó, dù dư thừa giáo viên ở bậc học trung học cơ sở, nhưng tỉnh Nghệ An lại còn thiếu 539 giáo viên mầm non tiểu học.
Và còn thiếu 161 chỉ tiêu.
Cho bậc tiểu học. Tính theo các tỉnh diễn ra tình trạng thiếu giáo viên là do số lượng học sinh tăng, trong khi chỉ tiêu tuyển dụng giáo viên còn hạn chế.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định khởi tố hình sự vụ lái xe vi phạm có hành vi chống đối cảnh sát giao thông.
Sự bố trí bất hợp lý của nhiều bùng binh đã gây ra những điểm đen về tai nạn giao thông tại Đà Nẵng.
Điều khiển xe ô tô chạy quá tốc độ và chống đối lực lượng cảnh sát giao thông, Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố hình sự lái xe Đoàn Văn Thùy.
Sinh năm 1989 ở Hồng Phong, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng về hành vi trên.
Trước đó, như INTV đã đưa tin vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 26 tháng 8.
Đoàn Văn Thùy điều khiển xe mang biển số 15A 33158 lưu thông theo hướng Hạ Long Uông Bí.
Do chạy xe quá tốc độ đã bị tổ công tác của công an Uông Bí ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng Thùy đã không chấp hành, còn điều khiển xe đâm thẳng vào tổ công tác rồi bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy, chiếc xe ô tô này cũng tiếp tục chấp hành.
Không chấp hành hiệu lệnh của một tổ công tác khác, liên tục lạng lách đánh võng.
Chèn ép xe của cảnh sát giao thông, ngoài ra còn va quệt với nhiều xe đi cùng chiều.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn thương tâm.
Khiến một nữ sinh tử vong, đồng thời làm rõ trách nhiệm của những người có liên quan.
trước đó khoảng mười bảy h ba mươi phút ngày hai mươi sáu tháng tám cô gái chạy xe gắn máy biển số ba mươi bảy d một trăm năm mươi một nghìn chín trăm bốn mươi
Trên quốc lộ 1 theo hướng từ quận 12 đi quận Thủ Đức.
Khi gần đến ngã tư chùa Khánh An thì bị trượt ngã.
Do đi vào đoạn đường đang sửa chữa, không may là xe tải biển số 51C45298 từ phía sau lao tới đã tông trúng khiến nạn nhân tử vong.
Kiểm tra trong ba lô của nạn nhân, cảnh sát thu giữ nhiều giấy tờ và thẻ sinh viên mang tên Hoàng Thị Vân Anh.
Sinh năm 1985, quê Nghệ An.
Theo ghi nhận, đoạn đường xảy ra tai nạn đang trong quá trình nâng cấp mở rộng.
nên có nhiều ổ gà, ổ voi, tuy nhiên biển cảnh báo và rào chắn rất sơ sài.
Chiếc xe tải gây tai nạn đã chạy vào làn xe hai bánh đang hạn chế lưu thông.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn và những người liên quan đang được làm rõ.
Danh sách 6.400 lượt phương tiện vi phạm chưa nộp phạt vừa được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Đăng công khai trên trang Facebook chính thức của mình.
Danh sách được công khai bao gồm 6.475 lượt phương tiện vi phạm chưa nộp phạt.
Chủ yếu là ô tô với hai lỗi chính là chạy quá tốc độ quy định, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu.
Thông tin trên trang.
Theo thông tin trên trang này, danh sách được thống kê từ ngày 1 tháng 11 năm 2016 đến ngày 20 tháng 8 năm 2017.
Đây là danh sách các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Được phát hiện bằng hệ thống camera giám sát trên địa bàn thành phố.
Chưa chấp hành nộp phạt nguội theo giấy báo.
Sau thời gian quy định kể từ ngày nhận được thông báo tại nhà.
Chủ phương tiện không trình diện tại cơ quan cảnh sát giao thông Đà Nẵng.
Thông tin vi phạm sẽ được chuyển sang trung tâm đăng kiểm để từ chối đăng kiểm xe chưa hoàn thành nghĩa vụ nộp phạt.
Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Thì tại thành phố này có 53 điểm đen về tình hình tai nạn giao thông.
Với sự phát triển đô thị mạnh mẽ, gia tăng dân số.
Thì đến thời điểm này tại thành phố đã mọc lên nhiều tuyến đường mới.
Tuy nhiên, những tuyến đường mới này xuất hiện cũng chưa thể đáp ứng được sự đảm bảo về hành lang an toàn giao thông.
Gây mất an toàn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Các phương tiện xe máy rẽ trái di chuyển theo hướng cầu Thuận Phước.
Không bao giờ xi nhan.
Tranh thủ đi cắt ngang mặt đường mà không vòng theo lối bùng binh.
Đã không ít những vụ va chạm giao thông xảy ra bởi những nguyên nhân như thế này.
Chính ý thức của người tham gia giao thông tại đây.
Đã đẩy tuyến đường này trở thành điểm nóng về an toàn giao thông.
Nhưng mà hầu hết thì họ đi không có đúng luật.
Mà đi toàn là cắt ngang mặt, cắt ngang xi nhan, cắt ngang bùng binh.
Này rất nguy hiểm, không đúng vùng bình.
Thứ hai đi qua cũng là không có xi nhan rất là nhiều.
Tình trạng là đây cũng rất nhiều là mình thấy nhiều lượt vi phạm và tai nạn.
Thì là thấy cũng rất là nguy hiểm cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên ANTV.
Thì chỉ trong 2 tiếng đồng hồ đã có tới hơn 100 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Theo đại diện Công an quận Sơn Trà cho biết.
Tuyến đường này là tuyến đường mới khai thác.
Còn nhiều hạn chế, bất hợp lý về giao thông.
Và chính sự bố trí bất hợp lý tại các bùng binh quá xa.
So với điểm mở của đường gom.
Gây ra nguyên nhân trực tiếp nhiều vụ va chạm giao thông đã xảy ra tại đây.
Tăng cường công tác là tuyên truyền giáo dục pháp luật đối với quần chúng dân ở các cái địa bàn trọng điểm khu dân cư, chung cư và trường học. Tuy nhiên là do một bộ phận lực lượng quần chúng dân.
Trong đó có một bộ phận tức là làm các cái nghề thủ công.
Đánh bắt xa bờ, đi biển.
Người ta cũng ít được nghe về cái luật an toàn giao thông.
Do đó là có nhiều người cũng người ta cũng đi theo cái dạng tức là tranh thủ.
Không có đúng quy định về an toàn giao thông. Song.
Không thể không nhắc tới những hành động vô ý thức.
Và đối xử với văn hóa giao thông kém.
Luôn hiện hữu nguy cơ tai nạn cao.
Tôi thấy còn một bộ phận lớn người tham gia giao thông.
Khi tham gia giao thông qua các nút giao thông.
Đặc biệt qua bùng binh thì cái ý thức này cũng vẫn còn hạn chế.
Không nhường đường cho xe phía bên trái.
Bên trái của bằng một xuyến qua nút.
Dẫn đến cái việc ùn ứ giao thông.
Nếu mà chấp hành.
mặc dù phương tiện không có gì
mình tham gia giao thông đông
mình tham gia giao thông đông nhưng mình chấp hành nghiêm túc
Thực hiện nếp sống văn hóa giao thông.
Khi tham gia giao thông thì tình hình sẽ.
Sẽ được ổn định.
Những sự bất hợp lý hành lang giao thông.
Tại đây đang gây ra rất nhiều.
Những mối hiểm họa về tai nạn giao thông.
Trong khi chờ đợi các lực lượng chức năng giải quyết.
Thì hơn bao giờ hết.
Mỗi người dân tham gia giao thông.
Nên tự ý thức, chấp hành luật giao thông.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đến đây bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.